Với phương châm nước rút đến đâu, làm vệ sinh đến đó, tỉnh Quảng Bình đã huy động tối đa lực lượng.
Hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh, nỗ lực khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định lại cuộc sống cho bà con.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đợt mưa lũ vừa qua đã gây ảnh hưởng nặng nề cho bà con nhân dân và chính quyền các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đã có hơn 9 nhà dân bị ngập di rời, hàng nghìn hectare diện tích lúa hoa màu bị hư hỏng.
Hơn 200 trường học bị ngập sâu, khiến hàng nghìn em học sinh vẫn chưa thể đến trường.
Trường cũng đã thực hiện một số công tác chuẩn bị cho khai giảng năm học 2019-2020. Tuy nhiên, ngày mùng 5 thì trường bị chia cắt hoàn toàn, do đó cho nên việc tổ chức khai giảng năm học mới tạm hoãn lại. Trước những khó khăn của người dân vùng lũ, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Các đoàn thể, lực lượng vũ trang tổ chức các đội tình nguyện về giúp nhân dân vùng lũ.
Dọn dẹp vệ sinh, đặc biệt là giúp các trường học bị ngập sâu sớm khắc phục.
Để các em học sinh có thể đến trường trong thời gian sớm nhất.
Sau khi lũ rút, Ban chỉ huy công an huyện chúng tôi đã chủ động bố trí 3 tổ công tác.
Gồm 100 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên về các địa bàn ngập lụt và khắc phục hậu quả.
Đặc biệt là các trường học là bị ngập lụt.
Chúng tôi đã bố trí toàn thể lực lượng về khắc phục hậu quả và dọn dẹp vệ sinh.
Khang trang trường lớp, tập trung để cho toàn thể các trường là sớm hoàn thiện khang trang.
Để bố trí cho các em sớm vào năm học mới.
Hiện nay thời tiết tại Quảng Bình đã hết mưa, nhiều nơi nước đang rút chậm.
Tuy nhiên nhiều nhà vẫn bị ngập, hư hỏng, các tuyến đường liên thôn liên xã bị ngập và ách tắc.
Tuy nhiên, với phương châm nước rút đến đâu khắc phục đến đó.
Chính quyền đoàn thể các địa phương đang nỗ lực cùng với nhân dân khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sớm ổn định cuộc sống.